Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc hỗ trợ thực hiện các thủ tục liên quan để mở rộng thêm hai tổ máy thuộc dự án Thủy điện Trị An.
Theo EVN, Thủy điện Trị An mở rộng nâng công suất thêm 200 MW đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt điều chỉnh quy hoạch phát triển điện lực quốc gia giai đoạn 2011-2020 có xét đến năm 2030.
Do đây là dự án có tổng mức đầu tư dưới 5.000 tỷ đồng nên việc phê duyệt chủ trương đầu tư sẽ do địa phương thực hiện.
Theo phương án do EVN đưa ra, để thực hiện dự án cần tiến hành thu hồi khoảng 130 ha đất. Sau khi hoàn thành, EVN sẽ bàn giao trở lại cho địa phương 80 ha đất.
Thủy điện Trị An được xây dựng trên sông Đồng Nai qua địa bàn tỉnh Đồng Nai từ năm 1984, đưa vào sử dụng năm 1991.
Đây là công trình thủy điện lớn nhất khu vực phía Nam với 4 tổ máy, tổng công suất thiết kế là 400 MW.
thời điểm mới đưa vào phát triển
Thành là nơi cung cấp điện cho nhiều tỉnh thành phố khu vực phía Nam.